Về quản lý gỗ xuất khẩu, nghị định quy định gỗ xuất khẩu phải bảo đảm hợp pháp.
Được làm thủ tục xuất nhập khẩu và chịu sự kiểm tra giám sát của cơ quan hải quan.
Theo quy định của pháp luật về hải quan.
Bộ Giao thông Vận tải vừa tiếp tục đề xuất khôi phục một số đường bay thương mại quốc tế.
Đối với một số nhóm khách.
Theo đề xuất, từ ngày 15 tháng 9 sẽ khôi phục lại đường bay thương mại thường lệ giữa Việt Nam.
Với Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Từ ngày 22 tháng 9, khôi phục các đường bay đi đến Đài Loan.
Trung Quốc, Campuchia, Lào.
Trong đó các nhóm khách được nhập cảnh gồm nhà ngoại giao, công vụ, công dân Việt Nam.
Có nhu cầu về nước, công dân Việt Nam đi lao động tại các nước, trong đó có Nhật Bản, Hàn Quốc.
Người nước ngoài là chuyên gia, lao động tay nghề cao, nhà đầu tư, nhân viên các dự án trọng điểm.
Với đề xuất này, khách du lịch tạm thời vẫn chưa được nhập cảnh Việt Nam.
Trong hơn một tháng qua, kể từ khi có hiệu lực, EVFTA đã tạo cơ hội lớn cho xuất khẩu của Việt Nam.
Giúp đa dạng hóa thị trường và mặt hàng xuất khẩu, dù dịch COVID-19 vẫn có những diễn biến phức tạp.
Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, chỉ tính riêng trong tháng 8, trị giá xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
Đã tăng 6,5% so với tháng 7 và tăng 2,5% so với cùng kỳ năm 2019, đạt 26,5 tỷ đô la.
Đây là mức cao nhất tính theo tháng trong năm 2020 đến thời điểm này.
Bộ Công Thương sẽ tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp phổ biến tập huấn chuyên sâu về quy tắc xuất xứ.
Hiện đại hóa công tác cấp CO, áp dụng cơ chế tự chứng nhận xuất xứ.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với phía EU để kịp thời giải quyết các vấn đề phát sinh trong quá trình thực thi hiệp định.
Theo Tổng cục Hải quan, sản lượng ô tô nhập khẩu nguyên chiếc các loại về nước trong tháng 8.
Đã có sự tăng trưởng mạnh, gấp gần 2 lần so với tháng trước.
Trong tháng 8, cả nước nhập khẩu gần 8.000 ô tô nguyên chiếc các loại với tổng kim ngạch là 190 triệu đô la, tăng.
Về sản lượng và 75,6% về kim ngạch so với tháng trước đó.
Tuy nhiên, do sự sụt giảm của những tháng trước, tổng lượng ô tô nhập khẩu trong 8 tháng đạt 53.000 chiếc.
Trị giá hơn 1,2 tỷ đô la. So với cùng kỳ năm ngoái giảm 44% về lượng và giảm 43% về trị giá.
Những ngày qua, nhiều thương lái đổ về các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long thu mua chuối.
Đưa đi các nơi tiêu thụ, đẩy giá chuối tăng cao.
Tại Hậu Giang, An Giang, thành phố Cần Thơ, các thương.
Đến vườn mua chuối xiêm với giá từ 8.000 đến 10.000 đồng một nải.
Tăng 2.000 đến 4.000 đồng một nải so với đầu quý 2.
Theo tính toán, năng suất chuối bình quân đạt từ 25 đến 40 tấn một hectare một năm.
Nếu duy trì được giá bán như hiện nay thì nông dân có lợi nhuận khoảng 100 đến 150 triệu đồng một hectare.
Bên cạnh việc tiêu thụ nội địa như dùng để ăn tươi, chế biến bánh mứt.
Thì chuối còn được xuất khẩu đi các nước trên thế giới.
Theo khảo sát của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, năm 2021.
Tổng số lao động qua đào tạo nghề trọng điểm có nhu cầu tuyển mới là khoảng 815 người.
Trong đó, nhu cầu tuyển mới lao động có trình độ cao đẳng là cao nhất.
Tiếp đến là trình độ trung cấp và sơ cấp.
Đối với lao động trình độ sơ cấp, nhu cầu tuyển mới nhiều nhất là may thời trang.
Kỹ thuật chế biến món ăn, kỹ thuật xây dựng.
Đối với trình độ trung cấp, nhu cầu tuyển mới nhiều nhất là may thời trang.
Vận hành máy xây dựng, chế biến món ăn.
Còn với trình độ cao đẳng, nhu cầu tuyển mới nhiều nhất là may thời trang.
Tiếp đến là vận hành máy xây dựng, điện công nghiệp.
Cũng theo khảo sát, hiện nhu cầu của doanh nghiệp về năng lực trên kỹ năng của lao động.
Đều cao hơn so với năng lực trên kỹ năng hiện có của người lao động. Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình. Chương trình phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày.
Trong tuần từ thứ.